Thưa quý vị, hôm nay, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Trị có kết luận về việc Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Quảng Trị có khuyết điểm vi phạm trong lãnh đạo mua sắm sử dụng sinh phẩm, bộ xét nghiệm phòng chống COVID-19.
Cụ thể, đối với Đảng ủy CDC, những khuyết điểm vi phạm chưa đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật nhưng cần phải kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc và có giải pháp khắc phục.
Đối với cá nhân các lãnh đạo Đảng ủy CDC, ông Nguyễn Đức Nghiêm, Giám đốc CDC và ông Lê Việt, Phó Giám đốc CDC bị hình thức kỷ luật khiển trách.
Ông Lê Quang Việt, đảng viên, cán bộ khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh của CDC bị khai trừ khỏi Đảng do thiếu tu dưỡng, rèn luyện, suy thoái đạo đức lối sống trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã lợi dụng quyền hạn được giao để chiếm đoạt bộ xét nghiệm COVID-19 và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bị can, tạm giam về tội tham ô tài sản.